Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản yêu cầu tạm dừng hoạt động của cảng sông Hàn.
Để phục vụ cho lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng hai nghìn.
Theo đó, các đơn vị chức năng sẽ tháo rỡ hạ tầng tại cảng và bàn giao toàn bộ mặt bằng cảng sông Hàn.
Cho công ty cổ phần tập đoàn Mặt Trời tiếp nhận, quản lý phục vụ cho công tác chuẩn bị.
Và trình diễn pháo hoa quốc tế trong thời gian từ ngày 20 tháng 4 đến hết ngày 27 tháng 6.
Trong khoảng thời gian trên, Ủy ban Nhân dân thành phố đồng ý cho các tàu du lịch tại cảng sông Hàn.
Sử dụng vùng nước cảng sông Thu cũ và một phần mặt bằng đoạn từ công ty sông Thu.
Về đường dẫn lên cầu Nguyễn Văn Trỗi để làm nơi neo đậu tàu thuyền tạm thời.
Sau khi hoàn thành các hạng mục hạ tầng, thiết bị phục vụ đón trả và vận tải khách du lịch.
Các tàu được phép hoạt động đón trả khách như bình thường tại khu vực này.
Ủy ban nhân dân thành phố giao các cơ quan chức năng có liên quan tổ chức quản lý.
Kiểm soát hoạt động thủy nội địa tại các khu vực tạm thời neo đậu, đón trả khách đúng theo quy định của thành phố.